Thưa quý vị và các bạn, mới đây Bộ Y tế Pháp đã công bố số liệu cho thấy rằng.
Đã ghi nhận hơn 436.000 ca mắc mới trong ngày 19 tháng 1.
Chỉ đứng sau mốc cao kỷ lục 464.769 ca hôm 18 tháng 1.
Đây là ngày thứ hai liên tiếp Pháp ghi nhận hơn 400.000 ca mắc mới trong ngày.
Số liệu này cũng khiến số ca mắc mới trung bình trong 7 ngày qua tại Pháp.
Tăng lên mức cao chưa từng có kể từ khi dịch bệnh bắt đầu bùng phát.
Với hơn 320.000 ca một ngày, Bộ Y tế Pháp cho biết thêm số ca nhập viện.
Đã tăng hơn 700 ca lên mức 27.230 ca.
Trái lại, số bệnh nhân phải điều trị tích cực đã giảm trong ngày thứ hai liên tiếp.
Và duy trì ở mức dưới 4.000 ca.
Hôm 16 tháng 1, Quốc hội Pháp phê chuẩn luật cấm tất cả những người chưa tiêm COVID-19.
Đến nhà hàng, khu thể thao và nhiều địa điểm công cộng khác.
Quốc hội Pháp đưa ra biện pháp này để giảm thiểu ca mắc mới làm bệnh viện quá tải.
Trong bối cảnh biến thể Omicron đang lây lan nhanh và rất nguy hiểm.
Hiện hơn 91% người trên 18 tuổi ở Pháp đã được tiêm phòng COVID-19 đầy đủ.
Trong khi đó, Bộ Y tế Italy thông báo quốc gia Nam Âu này đã ghi nhận 192.320 ca mắc mới.
Và 380 ca tử vong vì Covid-19 trong ngày 19 tháng 1, giảm lần lượt so với các mức.
hai trăm hai mươi tám một trăm bảy mươi chín ca và bốn trăm ba mươi bốn ca trong ngày mười tám tháng một
Cho đến nay, đã có tổng cộng 9,22 triệu ca mắc COVID-19 trên toàn Italy.
Kể từ khi đại dịch bùng phát vào tháng 2 năm 2020.
Trong đó có 142.205 ca tử vong. Số ca không qua khỏi tại Italy cao thứ tư tại châu Âu.
Chỉ sau Nga, Anh, Pháp và cao thứ 9 trên toàn thế giới.
Tương tự với tình hình tại Pháp, Nhật Bản cũng đang phải trải qua quãng thời gian kinh hoàng.
Khi mỗi ngày đều ghi nhận các kỷ lục mới về số ca mắc Covid-19.
Theo báo Straits Times, số ca mắc COVID-19 kỷ lục được báo cáo ở 28 trên 47 tỉnh của Nhật Bản.
bao gồm cả thủ đô Tokyo, 7.377 ca so với kỷ lục 5.908 ca ngày 13 tháng 8 năm ngoái.
Và thành phố Osaka 6.101 ca.
Thủ tướng Fumio Kishida đã áp dụng các biện pháp bán khẩn cấp đối với 13 tỉnh.
Bắt đầu có hiệu lực từ ngày 21 tháng 1 và kéo dài tới ngày 13 tháng 2.
Ông Kishida bày tỏ hy vọng, chúng tôi đang chiến đấu chống lại một ẩn số.
Nhưng với sự chuẩn bị đầy đủ và không quá sợ hãi.
Chúng tôi sẽ vượt qua tình huống này.
Trước đó, ba tỉnh Okinawa, Hiroshima, Yamaguchi, những nơi chứa hoặc gần các căn cứ quân sự Mỹ.
Cũng bị áp đặt các biện pháp bán khẩn cấp nhằm ngăn chặn biến thể Omicron lây lan.
Cố vấn COVID-19 hàng đầu của chính phủ Nhật Bản Shigeru Omi cho hay.
Để chống lại biến thể Omicron đòi hỏi thêm nhiều biện pháp cụ thể hơn.
Ngày 19 tháng 1, Nhật Bản ghi nhận 41.485 ca mắc COVID-19.
Tăng từ con số kỷ lục trước đó là 32.
197 ca một ngày. Số bệnh nhân trong tình trạng nghiêm trọng là 280.
Trong khi số ca tử vong là 15.
Con số kỷ lục này cao gấp gần 78 lần số ca mắc COVID-19 tại Nhật Bản.
vào ngày đầu năm 2022, 534 ca, gây áp lực cho hệ thống y tế.
Theo Cơ quan Quản lý Thảm họa và Hỏa hoạn Nhật Bản, 4
bốn một trăm năm mươi một trường hợp xe cố thương vất vả tìm bệnh viện cho bệnh nhân covid mười chín
Trong tuần tính đến ngày 16 tháng 1.
Đây cũng là con số cao kỷ lục, tăng 44% so với tuần trước đó.
Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nhật Bản Toshio Nakagawa cho biết.
Bệnh nhân cao tuổi và có nguy cơ cao sẽ được ưu tiên điều trị COVID-19.
Thống đốc Tokyo Yuriko Koike đã yêu cầu thực hiện các biện pháp bán khẩn cấp.
Hồi đầu tuần này, sau khi tỷ lệ sử dụng giường bệnh của bệnh viện vượt quá ngưỡng 20%.
Nếu chạm ngưỡng 50% sẽ phải ban bố tình trạng khẩn cấp.
Kumamoto, Miyazaki sẽ thực hiện các biện pháp bán khẩn cấp bắt đầu từ ngày 21 tháng 1.
Một số tỉnh đang đề nghị nhà hàng dừng phục vụ đồ uống có cồn vào 20 giờ và đóng cửa vào 21 giờ hàng ngày.
nhật bản có tổng cộng một chín trăm ba mươi ba năm mươi hai ca mắc covid mười chín mười tám bốn trăm bốn mươi bốn ca tử vong và một bảy trăm năm mươi sáu trăm ba mươi sáu trường hợp phục hồi
19.
444 ca tử vong và 1.750.636 trường hợp phục hồi tính đến ngày 20 tháng 1.